Công an tỉnh Ninh Bình ngày hôm nay cho biết đã tiến hành khởi tố bị can đối với Phạm Văn Dũng.
trú tại thành phố Ninh Bình về tội giết người theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Như tin đã đưa, Dũng và nạn nhân có quan hệ tình cảm và thuê nhà trọ sống cùng nhau.
Ngày 23 tháng 3, hai người xảy ra mâu thuẫn, Dũng đã bóp cổ nạn nhân đến chết.
Đến sáng ngày 24 tháng 3, đối tượng đổ xăng vào thi thể của nạn nhân để đốt nhưng thấy mùi nên đã dập lửa.
Trưa hôm sau, hung thủ phân xác nạn nhân bỏ vào hai thùng nhựa rồi giấu trong tủ ở tầng 2.
Vụ việc được phát hiện sau khi bố của Dũng trình báo với cơ quan công an.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa được công an tỉnh Lai Châu triệt phá.
Thu giữ tổng cộng 89 bánh heroin.
Cụ thể vào đêm ngày 31 tháng 3, khi đang vận chuyển 69 bánh ma túy tổng hợp, tương đương khoảng 414 viên.
Ba đối tượng Lý A Dê, Trang A Minh và Trang A Vinh đều trú tại tỉnh Điện Biên.
Đã bị công an huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu phối hợp với công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Ngay trong đêm, công an tỉnh Lai Châu cũng đã bắt quả tang đối tượng Giàng A Páo trú tại tỉnh Điện Biên.
Đang mua bán trái phép 20 bánh heroin.
Báo khai nhận mang 20 bánh ma túy từ Điện Biên sang Lai Châu để bán nhưng chưa kịp giao dịch thì bị bắt giữ.
Cũng liên quan đến ma túy, khi đang vận chuyển trái phép 17 bánh heroin.
Một đối tượng cũng đã bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ.
Đối tượng là Cà Văn Chí, trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận được một người đàn ông ở cùng địa phương thuê vận chuyển 17 bánh heroin.
Tổng trọng lượng gần 6 kg từ Điện Biên đến Thái Nguyên.
Tuy nhiên khi đến khu vực phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên thì bị bắt giữ cùng tăng vật.
Mâu thuẫn tranh giành bảo kê.
Hai nhóm đối tượng đã chuẩn bị hung khí hẹn nhau để giải quyết.
Ngày hôm nay, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với 7 đối tượng có liên quan về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khuya ngày 24 tháng 3, hơn 20 thanh niên mang các loại hung khí tự chế như dao kiếm.
Ba chĩa và súng bắn đạn cao su tụ tập đánh nhau.
Nhận tin báo, công an thị xã Hòa Thành triển khai đến hiện trường.
Các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát để lại hai người bị thương.
Vào cuộc điều tra, trong hai ngày 30 và 31 tháng 3, Công an thị xã Hòa Thành đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Bảy đối tượng Trần Quốc Việt, Nguyễn Hữu Sang, Lê Tấn Đạt, Châu Ngọc, Nguyễn Tấn Khoa.
Dương Văn Giàu và Phạm Văn Thức cùng chú tại thị xã Hòa Thành và thu giữ nhiều hung khí gây án.
Theo thông tin từ Công an huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam, vào trưa nay tại huyện Tây Giang.
Đã xảy ra vụ việc nước lũ cuốn trôi nhóm ba người khiến một người mất tích.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 11 giờ, ông Võ Anh Hùng quê tỉnh Nghệ An điều khiển xe máy đào.
Chở theo ông Nguyễn Quyền quê tỉnh Hà Tĩnh và ông Đào Viết Dương quê thành phố Hải Phòng.
Đi qua khu vực đập tràn thuộc địa bàn xã A Tiêng, huyện Tây Giang.
Thì gặp nước chảy xiết làm xe bị lật xuống lòng sông.
Ông Hùng và ông Quyền đã bơi được vào bờ, còn ông Dương vẫn đang mất tích.
Công an huyện Tây Giang đang phối hợp cùng các lực lượng khẩn trương.
Triển khai tìm kiếm tung tích của các nạn.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai tuyên phạt bị cáo Lý Thị Loan.
Tức Loan Cá, 41 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp, trú tại thành phố Biên Hòa, 5 năm tù.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hai bị cáo còn lại là Hoàng Thị Tuyết Nhung, 37 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa.
mức án 3 năm 3 tháng tù và Trần Công Đại, 24 tuổi, quê thành phố Cần Thơ.
Trú tại thành phố Biên Hòa, 3 năm tù cùng tội danh trên.
Theo cáo trạng, Loan cùng chồng là Nguyễn Quốc Tuấn làm nghề bán cá.
Trước cổng công ty trách nhiệm hữu hạn Pochen Việt Nam thuộc phường Hóa An.
Thành phố Biên Hòa.
Từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 5 tháng 5 năm 2020, Loan đã mở bãi giữ xe.
Và đứng ra thu tiền của những người dân buôn bán tại chợ tự phát.
Sau cổng công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sinh Việt Nam thuộc xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Tại đây, Loan giao cho Đại, Nhung và Vũ Minh Tiến thu tiền.
Với danh nghĩa là thu tiền rác thải.
Trong quá trình buôn bán, tiểu thương nào muốn bán ở chợ mà không chịu đóng tiền.
Thì các đối tượng sẽ đe dọa.
Tổng số tiền mà các bị cáo đã chiếm đoạt của 40 tiểu thương lên đến gần 130 triệu đồng.
Riêng bị can Tiến trong quá trình giam giữ đã tử vong do nhiễm covid mười chín.
Nên tòa án đã đình chỉ xét xử đối với Tiến.
Hội đồng xét xử nhận định đây là vụ án thuộc trường hợp có tổ chức.
Trong đó Loan Cá là người cầm đầu, chỉ đạo hai bị cáo Nhung và Đại.
Thu tiền bảo kê của tiểu thương.
Do đó, Loan Cá phải chịu trách nhiệm cao nhất.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Phạm Thị Pha La, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Bình Thành, huyện Thanh Bình về hành vi cung cấp thông tin số.
Nhằm xúc phạm uy tín tổ chức trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó, trong tháng 3 năm 2022, đối tượng La đã đăng tải nhiều video clip.
Có nội dung không đúng sự thật.
Xúc phạm chính quyền huyện Thanh Bình trên tài khoản Facebook Phala.
Do Phạm Thị Pha La quản lý có nội dung cho rằng chính quyền huyện Thanh Bình.
Lấy đất của người dân mà không đền bù, gây hoang mang, dư luận xấu trong người dân.
Đối với chính quyền huyện Thanh Bình.
Ngoài việc xử phạt Phạm Thị Pha La, Công an huyện Thanh Bình cũng đã củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng Phạm Gia Quy, sinh năm 1997, ngụ xã Bình Thành, huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp, là em ruột của đối tượng La, do có hành vi chia sẻ những đoạn video clip.
Sai sự thật của đối tượng La trên Facebook tên Phạm Gia Huy do Huy quản lý.
Thu hút nhiều lượt người xem và chia sẻ.
Qua làm việc, công an huyện Thanh Bình đã cho Quy cam kết gỡ bỏ những đoạn video clip trên.
Hôm nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới thăm và làm việc với Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Thời gian qua, Viện Khoa học và Công nghệ đã thực hiện tốt chức năng tham mưu.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả nhiều chương trình kế hoạch công tác.
Cơ bản đáp ứng các yêu cầu đề ra.
Phục vụ kịp thời hiệu quả công tác chiến đấu và xây dựng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19 đã chủ động khai thác hạ tầng phòng thí nghiệm sẵn có.
Để triển khai nghiên cứu, thực hiện xét nghiệm khẳng định virus SARS-CoV-2.
Đề xuất lãnh đạo bộ nghiên cứu đề tài chế tạo chế phẩm nanobody điều trị COVID-19.
Góp phần vào thành công chung của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống dịch.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương sự cố gắng nỗ lực.
Của Viện Khoa học và Công nghệ trong thời gian qua.
Thứ trưởng yêu cầu Viện Khoa học và Công nghệ phải ngày càng phát triển.
Trở thành trung tâm nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ hàng đầu.
Phục vụ đắc lực công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Chủ động nghiên cứu đề xuất, xây dựng chiến lược và kế hoạch định hướng.
Nghiên cứu phát triển tiềm lực khoa học công nghệ.
Nghiên cứu chế tạo các phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ công nghệ.
Tham mưu đề xuất Bộ ban hành thông tư quy định về hoạt động kiểm định.
Và phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ, công cụ hỗ trợ trong công an nhân dân.
Đặc biệt, đơn vị cần thực hiện tốt việc phát triển nguồn nhân lực con người.
Chính sách tổ chức cán bộ để thu hút nhân lực chất lượng cao làm công tác nghiên cứu khoa học.
Năm đường dây, ổ nhóm đối tượng chuyên làm giả các loại giấy phép lái xe ô tô.
Mô tô có quy mô lớn, hoạt động liên tỉnh vừa bị công an thành phố Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Đồng loạt triển khai 12 tổ công tác tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Nam Định.
Bắt giữ khám xét tại 12 địa điểm có liên quan đến đường dây, bắt giữ 44 đối tượng có liên quan.
Đây là các loại giấy tờ lái xe ô tô, xe máy được làm giả.
Điều đáng nói, các đối tượng làm giả chọn bộ hồ sơ từ bảng điểm.
Giấy khám sức khỏe và kết quả thi sát hạch cùng nhiều loại giấy tờ khác.
Để có thể làm giả mà như thật thế này, các đối tượng đã đầu tư mua sắm trang thiết bị hiện đại.
Công nghệ tân tiến. Quy mô hoạt động trên phạm vi cả nước với hàng chục nghìn giấy phép lái xe giả.
Đã được tiêu thụ, thu lợi bất chính khoảng 20 tỷ đồng. Em tìm hiểu ở trên mạng, em xem YouTube thì em tự tìm hiểu để em làm, không thông qua ai giới thiệu. Và đến khi em làm được thì em có đi mua máy móc ở trên mạng về. Em làm giả các loại.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo để đăng quảng cáo về việc làm giấy phép lái xe giả.
Chúng nói với khách hàng là có chỗ làm chui, không phải đi học.
Người nào có nhu cầu chỉ cần phô tô căn cước công dân kèm ảnh 3x4, số điện thoại và địa chỉ nhận hàng.
Sau khoảng từ 5 đến 7 ngày sẽ có bằng, bao gồm cả bằng lái xe và bộ hồ sơ.
Giá giấy phép lái xe máy từ 1 triệu đến 1,5 triệu.
Giấy phép lái ô tô là từ 2 đến 7 triệu từ hạng A1, A2 hay B1, B2.
Qua điều tra thì tôi xác định là các đối tượng này đều đã tìm hiểu trên mạng internet về các phương thức sản xuất này.
Và các đối tượng thậm chí mua cả những cái phần mềm, những cái ổ cứng chuyên sản xuất bằng lái xe giả.
Rồi các cái mẫu dấu, mẫu văn bản của các cái cơ quan, rồi thì mẫu dấu của các cái đơn vị trên phạm vi của cả nước toàn quốc.
Sau đó các đối tượng này thường về chuẩn bị các cái công cụ khác như ví dụ mua sắm máy in, máy ép, máy dập và các cái phôi cứng thể được dùng để làm thẻ nhựa theo cái bằng giấy phép lái xe được lưu hành hiện nay.
Với cái tài liệu điều tra thì chúng tôi đã xác định được các đối tượng đã sản xuất được khoảng 20.000 chiếc bộ bằng giấy phép lái xe máy và ô tô giả và tiêu thụ trên địa bàn toàn quốc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đề nghị những người đang sử dụng những giấy phép.
Là lái xe giả thì giao nộp cho cơ quan công an để điều tra và xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an kiến nghị đối với các cơ quan được cấp phép các cái giấy phép lái xe máy và ô tô sẽ nâng cao cái chế độ bảo mật để chống cái việc các đối tượng lợi dụng để sản xuất các cái giấy phép xe máy và ô tô giả.
Vụ việc trên cho thấy tình trạng rất đáng báo động khi một bộ phận không nhỏ những người không qua đào tạo nhưng vẫn muốn có bằng cấp.
Chứng chỉ, giấy phép lái xe.
Hệ lụy của hành vi làm giả giấy phép lái xe là đặc biệt nguy hiểm.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục mở rộng điều tra xử lý cả những đối tượng có hành vi mua và sử dụng loại giấy phép giả này.